Nga vừa thông báo một số chuyên gia quân sự của nước này thiệt mạng trong các cuộc tấn công của phiến quân.
Ở tỉnh Idlib, miền Tây Bắc Syria. Đây là thành lũy cuối cùng của lực lượng phiến quân tại quốc gia Trung Đông này.
Điện Kremlin cho biết các cuộc tấn công nhằm vào các căn cứ quân sự của Nga và lực lượng chính phủ Syri.
Vẫn tiếp diễn, xuất phát từ vùng do Thổ Nhĩ Kỳ kiểm soát.
Bộ Ngoại giao Nga cũng thông báo tình trạng bạo lực tại Idlib gia tăng nguy hiểm trong thời gian gần đây.
Trong đó ghi nhận một số lượng các chuyên gia quân sự Nga và Thổ Nhĩ Kỳ thiệt mạng.
Theo phía Nga, phiến quân đã tiến hành hơn 1.000 cuộc tấn công nhằm vào lực lượng chính phủ Syria và đồng minh.
Trong vòng 2 tuần cuối cùng của tháng 1 năm 2020, khiến hàng trăm binh lính Syri.
Các thường dân bên ngoài vùng giảm căng thẳng thiệt mạng hoặc bị thương.
Nga cáo buộc các nhóm phiến quân trong vùng giảm căng thẳng mà Thổ Nhĩ Kỳ chịu trách nhiệm giám sát.
Liên tục thực hiện các hành vi gây hấn nhắm trực tiếp tới các lực lượng chính phủ Syri.
Cũng như các căn cứ quân sự có sự hiện diện của quân đội Nga.